Phiên tòa xét xử 92 bị cáo trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng bước sang ngày làm việc thứ 9.
Chủ tọa tuyên bố kết thúc phần xét hỏi.
Sau đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã trình bày bản luận tội đối với các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, những người phạm tội trong vụ án đa dạng thành phần.
Tổng thu lời bất chính vào dịch vụ đánh bạc trái phép là hơn 9.850 tỷ đồng.
Quy mô đánh bạc trên phạm vi cả nước.
Ở giai đoạn 1 đã khởi tố 105 bị cáo ở 24 tỉnh thành trong cả nước.
Kết quả xét hỏi tại phiên tòa có 89 trên 92 bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội đúng như cáo trạng truy tố.
Chỉ có 3 bị cáo chưa thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đối với bị cáo Phan Văn Vĩnh, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát.
Và Nguyễn Thanh Hóa, nguyên Cục trưởng Cục Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50.
Trong bản luận tội, Viện Kiểm sát đưa ra một loạt chứng cứ.
Tài liệu chứng minh việc bị cáo Vĩnh và bị cáo Hóa biết việc công ty CNC vận hành game cờ bạc.
Nhưng không chỉ đạo đấu tranh triệt phá.
Không những thế, Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa còn tạo điều kiện.
Bao che nâng đỡ cho Nguyễn Văn Dương cùng đồng phạm tổ chức đánh bạc.
Có hành vi che giấu với cấp trên, tìm cách cho game bài hoạt động trái phép.
Xóa dấu vết, hợp thức hóa khi cơ quan thanh tra tiến hành kiểm tra.
Xét về lịch sử bản thân, bị cáo Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Có nhiều đóng góp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều bằng khen.
Với những chứng cứ đó, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt Phan Văn Vĩnh.
Từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù. Nguyễn Thanh Hóa từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Dương được xác định là cầm đầu trong nhóm tổ chức đánh bạc.
Và chỉ huy nhóm đối tượng tại công ty CNC gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo Dương không phải chịu tình tiết tăng nặng.
Nhưng do chưa thành khẩn về số tiền cất giấu nên cũng không được nhận tình tiết giảm nhẹ.
Về việc giao nộp hơn 245 tỷ đồng.
Vì vậy, người giữ quyền công tố đề nghị tòa tuyên Nguyễn Văn Dương phạm hai tội.
Tổ chức đánh bạc và rửa tiền với hình phạt từ 11 đến 13 năm tù.
Ngoài ra cần thu lời sung quỹ khoản thu lời bất chính của Dương gồm 1.655 tỷ đồng.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Phan Xào Nam, nguyên chủ tịch công ty VTC Online.
Hoàn toàn nhận tội như cáo trạng truy tố.
là người cùng khởi xướng đường dây đánh bạc.
Thông qua hoạt động tổ chức đánh bạc trái phép, Nam thu lời bất chính hơn 1.475 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Phan Xào Nam.
Tội tổ chức đánh bạc và rửa tiền với mức hình phạt từ 6 đến 7 năm tù.
Đối với các bị cáo khác, Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử.
Khi xem xét tội danh của các bị cáo khác trong vụ án này.
Để đưa ra các mức án phù hợp với từng bị cáo.